Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an. Hoàng Văn Hưng, cựu điều tra viên Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng bị tòa tuyên phạt tù chung thân về tội lừa đảo.
Tài sản. Cùng bị kết án về tội nhận hối lộ, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng bị tòa tuyên phạt 16 năm tù, Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao 12 năm tù, Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý Phó Thủ tướng và Trần Văn Dự, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cùng bị phạt 7 năm tù. Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Thanh Hải, cựu vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế Văn phòng Chính phủ cùng lĩnh 6 năm tù.
Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội 3 năm tù. Cựu Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội Nguyễn Anh Tuấn bị phạt 5 năm tù về tội.

Trong công tác tuyên truyền bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội giữa Cục Truyền thông Công an Nhân dân với các cơ quan báo chí, truyền thông trên cả nước, các cục nghiệp vụ Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương, thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hợp tác, tình đoàn kết bền chặt giữa các đơn vị trong lực lượng Công an Nhân dân nói chung, Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng với các cơ quan doanh nghiệp ở lĩnh vực khác nhau đã phối hợp và hỗ trợ Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong công việc cũng như công tác xã hội từ.
Trong thời gian vừa qua. Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, trưởng ban tổ chức giải đã gửi lời cảm ơn chân thành đến toàn thể các vị khách quý cũng như các golf thủ đã tích cực tham gia giải và bày tỏ hy vọng rằng giải sẽ là cầu nối tăng cường phối hợp đoàn kết, hỗ trợ truyền hình Công an Nhân dân trong công tác tuyên truyền.